Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Công Thành và Nguyễn Thái Duy về hành vi cướp tài sản.
Vào đêm ngày 29 tháng 12 năm 2015, chị Trương Ngọc Dính điều khiển xe mô tô hiệu Airblade chở theo con gái.
Khi đến đường Mậu Thân, đoạn thuộc khóm 2 phường 3 thành phố Vĩnh Long.
Thì chị Dính bị hai đối tượng trên điều khiển xe mô tô áp sát.
Sau đó Duy bước xuống dùng dao uy hiếp cướp xe của chị Dính, rồi cùng Thành đem xe cướp được đi tiêu thụ.
tuy nhiên biết không thể trốn thoát nên ngày năm tháng một năm hai nghìn mười sáu
Thành đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long đầu thú, trả lại xe cho bị hại.
Riêng Duy đã lẩn trốn nhưng sau đó cũng bị lực lượng công an bắt giữ vào ngày 9 tháng 1 năm 2016.